Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư, Quốc hội khóa 15 đã bầu ông Võ Văn Thưởng.
Giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Sau khi thông qua danh sách đề cử, Quốc hội đã bỏ phiếu kín và biểu quyết thông qua nghị quyết về việc bầu ông Võ Văn Thưởng.
Giữ chức Chủ tịch nước với tỷ lệ 487 trong số 488 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 98,38% tổng số đại biểu Quốc hội.
Sau khi nghị quyết được thông qua, tân Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã thực hiện nghi thức tuyên thệ.
Thay mặt Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận lời tuyên thệ của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Đồng thời gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất và tặng hoa Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thưa quý vị, ông Võ Văn Thưởng sinh năm 1970, quê quán xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trình độ thạc sĩ triết học, trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Ông là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 11.
Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Thường trực Ban Bí thư khóa 13, đại biểu Quốc hội các khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng từng giữ.
Nhiều chức vụ như Bí thư Quận ủy 12 Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2016, ông được Bộ Chính trị quyết định phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2021, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Bản tin tiếp tục với các.
Tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tiếp tục làm rõ hành vi của ổ nhóm tội phạm do Trần Văn Châu sinh năm 1980 và Hồ Quốc Hùng sinh năm 1987.
Cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh cầm.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 5 bị can cùng điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời đang làm rõ hành vi phạm tội của những người khác có liên quan đến tổ chức tội phạm này.
Theo điều tra năm 2019, một nạn nhân sinh năm 1986, trú tại thị xã Cai Lậy.
Vay của một ngân hàng số tiền 50 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Nên ngân hàng này chuyển hợp đồng vay của nạn nhân qua cho công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt để đòi thuê khoản nợ này.
Hà Thị Hiệp sinh năm 1990, nhân viên công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, được giao việc đòi tiền của khách hàng này.
Sau khi Hiệp có được thông tin con gái của nạn nhân đang học tại trường tiểu học Phan Văn Kiêu.
Hiệp đã gọi điện nhắn tin cho cô chủ nhiệm và ban giám hiệu nhà trường yêu cầu cho cháu bé nghỉ học.
Nếu không chấp nhận yêu cầu sẽ không để yên cho gia đình các giáo viên.
Sau đó Hiệp đã gọi cho các giáo viên yêu cầu ra nhận bình ga và dọa nếu không sẽ cho nổ cả trường.
Ban giám hiệu nhà trường đã trình báo cơ quan công an.
Sau khi xác minh, Công an thị xã Cai Lậy đã chuyển hồ sơ đến cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang thụ lý theo thẩm quyền.
Do thiếu tiền tiêu xài nên lợi dụng sơ hở, thiếu kiểm tra của công ty, Tâm đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền thu hộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Cao Hữu Tâm.
Sinh năm 1996, trú tại phường 4 thành phố Tuy Hòa để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Cao Hữu Tâm là nhân viên giao hàng của một công ty chuyên về dịch vụ giao hàng có chi nhánh tại Phú Yên.
Do thiếu tiền tiêu xài nên lợi dụng sơ hở.
Thiếu kiểm tra của công ty, Tâm đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền thu hộ.
Thủ đoạn của Tâm là sau khi giao hàng thành công và nhận tiền thu hộ từ khách hàng, Tâm xin lại các vỏ hộp giấy, túi đựng hàng của người nhận.
Rồi dán lại mang về công ty và báo là giao hàng chưa thành công, hẹn khách hôm sau nhận hàng.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 20 tháng 11 năm 2022 đến ngày 2 tháng 12 năm 2022, tổng cộng Cao Hữu Tâm đã chiếm đoạt tiền thu hộ của công ty hơn 63 triệu đồng để tiêu xài cá nhân. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra. Cũng vì do cần tiền để tiêu xài, một nhóm.

hiện vụ án đang được tiếp tục

Theo kết luận định giá, các tài sản mà đối tượng cướp giật được gần 200 triệu đồng. Thưa quý vị, hội những người vỡ nợ muốn làm liều, một hội nhóm trên mạng xã hội nhưng đã đưa dẫn không ít thành viên trở thành kẻ vi phạm pháp luật. Mới đây nhất,
Công an huyện Long Thành vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng trong nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Chuẩn bị hung khí tấn công vào một nhà người dân ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành để cướp 5 tỷ đồng.
Khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2, Công an huyện Long Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng.
Huỳnh Đăng Khoa, 34 tuổi, quê tỉnh Long An và Nguyễn Ngọc Quân, 27 tuổi, quê tỉnh Thái Bình, đang chuẩn bị đột nhập vào nhà của một người dân.
Tại khu tái định cư Lộc An Bình Sơn, xã Lộc An, huyện Long Thành để cướp tài sản. Tang vật thu giữ gồm một xe mô tô và hai điện thoại di động.
Em có tham gia một nhóm trên Facebook tên là Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Rồi tới ngày 27 tháng 2 năm 2023 thì lúc 9 giờ sáng thì Khoa có rủ em đi để chở Khoa xuống dưới đây để thực hiện cái hành vi trộm cắp này.
Thì em cũng đồng ý là em chở Khoa xuống dưới đây, mục đích này em chở Khoa xuống đúng thôi. Còn mà thực hiện hành vi thì Khoa đi vô trong Khoa làm.
Và có hai người nữa, một người ở Long Thành với một người ở Biên Hòa thì hai em không biết hai người đó là ai.
Tối 27 em có điện thoại cho Quân, rủ Quân, hai thằng xuống dưới Long Thành để gặp hai người kia.
Mà khi đi là tụi em không có mang bất cứ cái gì để mà phục vụ gây án hết.
Là mấy bên kia người ta nói là bên.
Hai người ở dưới Long Thành, người ta nói để cho người ta lo vụ đó, chứ em chỉ chỗ chứ đứng ngoài cảnh giới thôi.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tháng 12 năm 2022 do nợ nần.
Khoa và Quân đã tham gia vào nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó Khoa thành lập nhóm kín gồm Khoa, Quân và hai đối tượng chưa rõ lai lịch lên kế hoạch cướp 5 tỷ đồng của một người dân ở khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Để thực hiện hành vi, Khoa phân công cho các đối tượng liên quan chuẩn bị bình xịt hơi cay, kìm cộng lực, bả chó, dây thừng.
Qua đấu tranh, Khoa khai nhận do nợ 60 triệu đồng từ vay nặng lãi, Quân nợ 20 triệu đồng do chơi Bitcoin.
Một số người dân trên địa bàn huyện Long Thành được đền bù đất cát từ khu vực sân bay và trữ tiền để tiền ở nhà hoặc mua vàng, đô la cất ở nhà, dẫn đến các đối tượng nhắm vào những hộ dân này để thực hiện các vụ trộm cắp tài sản, cướp và cướp giật.
Qua bước đầu các đối tượng khai nhận là trong cuộc sống đã nợ nần, bài bạc và ăn chơi lêu lỏng, không có tiền dẫn đến lên hội nhóm trên Zalo, Facebook để tập trung lại thành một nhóm đối tượng.
Lúc đầu có thể là trộm, nhưng nếu người nhà chống đối hoặc phát hiện thì sẽ dẫn đến là khống chế, cướp, cướp tài sản.
Việc bắt giữ kịp thời hai đối tượng có âm mưu đột nhập vào nhà.
Dân cướp tài sản nói trên của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai thể hiện sự chủ động phát hiện, ngăn chặn, xử lý kịp thời tội phạm chuẩn bị gây án, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Sáng nay, Công an xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa phát hiện và tạm giữ 40 khúc gỗ nghi vấn nhập lậu trên khu vực biên giới thuộc tổ 13 ấp Vĩnh Hòa.
Trước đó, khoảng 20 giờ ngày 28 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân có một nhóm đối tượng đang vận chuyển gỗ từ Campuchia về tập kết tại khu vực tổ 13, ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an xã Vĩnh Hội Đông triển khai lực lượng đến khu vực trên thì phát hiện khoảng 6 đối tượng đang vận chuyển gỗ về điểm tập kết.
Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, 6 đối tượng bỏ lại khúc gỗ dài khoảng 3,3 mét để thoát thân.
Kiểm tra khu vực xung quanh phát hiện nhà ông Trần Văn Út có 39 khúc gỗ lớn nhỏ.
Qua làm việc, ông Út cho biết số gỗ trên là gỗ hương của một người tên Nhã, không rõ họ và địa chỉ gửi.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Út không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của số gỗ trên.
Công an xã Vĩnh Hội Đông tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ súng bắn nhau tại ngã tư đường Trần Hưng Đạo.
Phan Đình Phùng mà NTV đã đưa tin.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định cho biết đã bắt giữ được đối tượng thứ ba trong vụ nổ súng trên.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Thành Quý, chú huyện Tuy Phước.
Quý là đối tượng trực tiếp dùng xe máy chở Nguyễn Duy Khương, chú huyện Tuy Phước.
Nguyễn Duy Khương là đối tượng ngồi sau dùng súng bắn Trần Công Sĩ, chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Trước đó, công an đã bắt giữ Nguyễn Duy Khương, Trần Công Sĩ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là do mâu thuẫn cá nhân.
Được biết các đối tượng đều có tiền án tiền sự và sử dụng ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng bắn đạn pháo gây nổ là đồ chơi xuất xứ từ Trung Quốc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Đóng giả xe ôm công nghệ, sử dụng xe phân khối lớn, biển số xe giả để trộm cắp xe máy.
Nhóm đối tượng trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Sau một thời gian điều tra truy xét, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được hai đối tượng Ngô Văn Hiếu 28 tuổi.
Và Đinh Thanh Dũng cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm xe máy.
Điều tra mở rộng, công an huyện Nhơn Trạch đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng là.
Huỳnh Văn Mến và Võ Minh Nhật cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khám xét tiệm sửa xe của Nhật tại phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an thu giữ 24 biển số xe mô tô, trong đó có 10 biển số giả và nhiều lốc xe máy, khung xe máy các loại.
Được biết đối tượng Đinh Thanh Dũng còn có một tiền án tù về tội trộm cắp tài sản.
Cũng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, thường xuyên qua lại biên giới Campuchia để đánh bạc.
Một đối tượng chú tỉnh Quảng Trị đã ra Đà Nẵng thực hiện liên tiếp hai vụ trộm cắp.
Tại các cửa hàng mua bán đồ công nghệ, lấy đi giá trị tài sản khoảng 1,2 tỷ đồng.
Sự manh động táo tợn của đối tượng khiến cho người dân thành phố vô cùng hoang mang lo lắng.
Sau gần 2 tháng vào cuộc truy xét, công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng.
Tại tp hcm và di lý về Đà Nẵng để tiếp tục điều tra.
Đầu tháng 12 năm 2022, một đoạn camera ghi lại cảnh một đối tượng trùm kín phá khóa đột nhập.
Trộm cắp điện thoại, máy tính tại cửa hàng FPT trên đường Ngô Quyền ngay trong đêm.
Không chỉ phá tủ lấy đi 30 chiếc điện thoại di động iPhone trị giá gần 900 triệu đồng.
Đối tượng này còn cậy kết sắt lấy đi hơn 300 triệu đồng tiền mặt.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố được huy động để tập trung xác minh.
Và lần tìm theo dấu vết của đối tượng.
Lên là thấy giống tan hoang hết rồi.
Cửa, xà beng, rồi kèm bấm, rồi két sắt như là bay hết, không còn gì hết.
Nhìn tan hoang lắm.
Nên là bọn rất là không biết nói sao, chỉ có là thông báo cho sếp ở trên.
Sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tập trung lực lượng triển khai.
Nhiều mũi trinh sát được tỏa ra khắp các địa bàn để thực hiện công tác xác minh truy tìm tung tích đối tượng.
Thông tin về một nam thanh niên ngoại tỉnh có nhân thân xấu được đặc biệt chú trọng.
Thì quá trình theo dấu sau khi xác định được đối tượng nghi vấn.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong quá trình theo dõi diễn biến của đối tượng ở nhiều tỉnh thành Quảng Bình, Phú Yên, Bình Dương, Sài Gòn.
Và kể cả là vùng giáp biên giới Campuchia. Thì lực lượng cảnh sát hình sự phòng PC02.
Đã khắc phục những khó khăn và kiên trì bám địa bàn đối tượng.
Từ đó là làm rõ được hành vi cũng như là bắt giữ đối tượng.
Đối tượng là Nguyễn Hữu Phúc, 32 tuổi, quê tỉnh Quảng Bình.
Trước đó tối ngày 8 tháng 12, Phước chuẩn bị kìm cộng lực, xà beng đi đến.
Cắt khóa bảo vệ kết sắt để chiếm đoạt 302 triệu đồng tiền mặt.
Và 30 chiếc điện thoại iPhone của cửa hàng FPT trên đường Ngô Quyền.
Hành vi của Phúc diễn ra rất nhanh gọn, cho thấy sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tại cơ quan công an, Phúc thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tại vì là cửa hàng là có cửa kính, là em nhìn ngoài nhìn vào là em thấy cái két sắt nằm ở đó.
Trước đó là em có thấy trên mạng là họ sử dụng công cụ đó để mà cắt khóa với là.
Đột nhập vào cửa hàng là em mới thấy vậy, xong là em học khi gây án xong là em chạy qua biên giới Campuchia.
Là em để sử dụng là em qua đó là em đánh bạc ạ.
Qua vụ án này, phía cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo đối với các cơ sở.
Các doanh nghiệp kinh doanh về các thiết bị máy móc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thì cũng nên đề phòng cái việc là cần phải phân công các người trực.
24 trên 24.
Chứ không nên là tự tin vào các cái thiết bị cảm biến báo động.
Nhưng nó vẫn không đáp ứng kịp thời khi các lực lượng tiếp nhận thông tin để mà tiếp ứng.
Sau những nỗ lực và quyết tâm của lực lượng công an, đối tượng Nguyễn Hữu Phúc cuối cùng cũng bị bắt giữ.
Đem lại sự an tâm trong nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đây tiếp tục là bài học cảnh giác để mỗi cơ sở doanh nghiệp và người dân.
Nên có sự bảo vệ thích hợp đối với tài sản, tránh việc chủ quan, mất bò mới lo làm chuồng.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, ngày 26 tháng 2 năm 2023, tổ tuần tra thuộc công an huyện Mỹ Tú.
Phối hợp với công an xã Mỹ Thuận đang tuần tra trên địa bàn xã Mỹ Thuận.
Thì phát hiện một nhóm khoảng 10 thanh niên đang tụ tập giữa lộ tại khu vực đồng trống.
Thấy tổ tuần tra, các thanh niên bỏ chạy, lực lượng chức năng bắt giữ được Dương Khá Tâm.
Và một bọc ni lông có chứa.

Qua điều tra xác định bốn đối tượng Danh Văn Hạnh, Sơn Sị, Lý Đuông, Thạch Xanh.
Có hành vi tổ chức sử dụng chất ma túy. Công an huyện Mỹ Tú đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trên.
Ngoài ra, công an huyện đã mời 6 đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều vụ việc các đối tượng điều chế sản xuất ma túy.
Dưới dạng là tinh dầu thuốc lá điện tử và sau đó công khai cung cấp ra thị trường tiêu thụ.
Theo đó, đã có rất nhiều đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên đã sử dụng loại thuốc lá điện tử này và gây ra nhiều hệ lụy.
Điều đáng nói là hiện nay loại thuốc lá điện tử có chất ma túy đang biến đổi với nhiều hình thức bắt mắt, hấp dẫn để thu hút giới trẻ.
Vừa qua, nhiều vụ việc bị cơ quan công an đấu tranh xử lý loại sản phẩm độc hại này.
Đã tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về mức độ nguy hại của loại ma túy trong thuốc lá điện tử tấn công giới trẻ.
Người thanh niên này đang có sức khỏe tốt và đang là lao động chính của gia đình.
Nhưng kể từ khi thanh niên này sử dụng loại thuốc lá điện tử do một đối tượng cùng xã cung cấp.
Thì sức khỏe đã sa sút nghiêm trọng. Những biểu hiện này đã được phụ huynh phản ánh với lực lượng công an.
Hút xong thấy luôn nào người cái thứ buồn nôn, cái thứ đau đầu, buồn nôn không làm gì được.
Có hút cái này mà không làm ăn được gì.
Chân tay mềm hoặc cái thứ mà nếu mà để phụ thuộc vào nó thì đầu óc trên máy.
Này là được dịch không chú ý.
Gọi là kích thích gọi là nghe nhạc.
Thì có những lúc đấy là chân tay coi như là không.
Mọi thứ là thuốc cũng chi phối hết rồi.
Kết quả đấu tranh chuyên án của cơ quan công an đã xác định.
Sản phẩm thuốc lá điện tử mà người thanh niên đã sử dụng có chứa chất ma túy mới có tên ADB Butinaca.
Tình trạng tương tự thanh niên này xảy ra khá phổ biến trong thời gian qua.
Bởi trên thực tế nhiều thanh.
Thiếu niên vẫn vô tư sử dụng thuốc lá điện tử.
Nhưng không ai biết loại thuốc đó có chứa chất ma túy.
Chỉ đến khi sức khỏe sa sút nghiêm trọng hay bản thân đã bị lệ thuộc vào loại thuốc này.
Thì mới biết là đã sử dụng một loại ma túy mới.
Việc thuốc lá điện tử hiện nay đang thịnh hành rất nhiều trên thị trường.
Và cái việc mua bán nó thì cũng nó chỉ xử lý ở cái góc độ là hàng hóa và tem nhãn và chất lượng.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ có văn bản về cái việc là đưa chất ADB.
Chất cấm thì là một số loại thuốc lá điện tử có chứa chất này.
Các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động.
Từ cái việc là đối tượng bán công khai trên mạng xã hội và công khai tại các cửa hàng.
Thì hiện nay thì các đối tượng đã hoạt động một cách bí mật, thay đổi phương thức.
Đó là bán trực tiếp, giao nhận trực tiếp hoặc là qua các mạng xã hội.
Như Telegram, Zalo, Facebook và các hình thức khác chứ không công khai nữa.
Tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
thời gian gần đây đã tiếp nhận nhiều bệnh viện bạch mai
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, suy tim, tổn thương não.
Lan tỏa tất cả các vị trí, tổn thương gan, rối loạn tâm thần, ảo giác, suy đa tạng.
Các bác sĩ xác định nguyên nhân là do bệnh nhân ngộ độc một số chất ma túy.
Thế hệ mới có trong thuốc lá điện tử.
Thuốc lá điện tử kể cả không có cho ma túy nhưng mà bên trong nó có rất nhiều.
Các cái chất để tạo màu, tạo khói, tạo hương vị, rất nhiều thứ rất phức tạp.
Nó thay đổi rất theo thời gian, theo thị hiếu và các thứ.
Nó gây tổn thương phổi rất nặng nề, tổn thương các cơ quan trong cơ thể.
Trên tim mạch, trên hô hấp.
Rõ ràng là dứt khoát phải tránh xa, tuyệt đối không dùng kể cả thuốc lá điện tử.
Và thuốc lá điện tử chúng ta cố gắng cấm được, không được lưu hành ở Việt Nam.
Chứ nếu không cực kỳ nguy hiểm, sẽ một loạt các thế bệnh thế hệ mới.
Mà chúng ta, xã hội chúng ta sắp tới, người chúng ta sẽ phải đối mặt, sẽ phải giải quyết.
Thời gian qua, rất nhiều vụ việc đã bị cơ quan công an đấu tranh bóc gỡ.
Và thu giữ hàng nghìn sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy.
Những diễn biến này cho thấy rất cần có sự vào cuộc tuyên truyền tích cực.
Từ phía nhà trường đối với các em học sinh.
Đồng thời, về phía gia đình, các bậc phụ huynh cần quan tâm.
Quản lý sát sao con em mình, giúp các em có kiến thức.
Để chủ động tránh xa các loại thuốc lá điện tử.